Sau buổi hội đàm với Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc cũng đã có buổi tiếp ông Nurlan Nigmatulin, Chủ tịch Hạ viện Kazakhstan.
Thủ tướng nêu rõ, chuyến thăm này sẽ mở ra chương mới cho quan hệ giữa hai nước, nhất là trong lĩnh vực hợp tác thương mại, đầu tư.
Thủ tướng khẳng định Việt Nam luôn quan tâm và vui mừng trước những thành tiệu Kazakhstan đạt được trong thời gian gần đây.
Chuyển giao thành công quyền lãnh đạo đất nước, ổn định chính trị, thúc đẩy kinh tế, thu hút đầu tư và cải thiện đời sống nhân dân, nâng cao vị thế trên trường quốc tế.
Hướng tới mục tiêu đến năm 2050 đưa Kazakhstan vào top 30 nước phát triển của thế giới.
Việt Nam luôn coi trọng và mong muốn tăng cường quan hệ với các nước hữu nghị truyền thống, trong đó có Cộng hòa Kazakhstan.
Việt Nam và Kazakhstan sẽ đẩy mạnh hợp tác trong FTA Việt Nam, Liên minh Kinh tế Á Âu và cần phải kiểm điểm thường xuyên việc thực hiện hiệp định này.
Thủ tướng đề nghị hai bên tích cực duy trì trao đổi đoàn các cấp và tiếp xúc cấp cao.
Góp phần củng cố sự tin cậy và hiểu biết, tạo động lực thúc đẩy hợp tác giữa hai nước.
Chủ tịch Hạ viện Enik Matulin cảm ơn Chính phủ, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc và nhân dân Việt Nam đã đón tiếp đoàn trọng thị.
Bày tỏ coi đây là cơ hội hai bên trao đổi các biện pháp thúc đẩy quan hệ hợp tác và hữu nghị hai nước.
Việt Nam là đối tác quan trọng của Kazakhstan ở khu vực Đông Nam Á.
Ông khẳng định Quốc hội Kazakhstan sẽ tạo ưu tiên, hỗ trợ pháp lý hết sức để tạo kết nối thương mại hai bên.
Nhất là kết nối đường sắt từ Việt Nam qua Trung Quốc đến Kazakhstan và châu Âu.
Tạo điều kiện hết sức để các doanh nghiệp hai bên tham gia tích cực FTA giữa Việt Nam và Liên minh.
Bày tỏ ấn tượng việc Việt Nam trở thành ủy viên không thường trực Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc nhiệm kỳ.
Ông khẳng định hai bên sẽ phối hợp chặt chẽ trên các diễn đàn quốc tế.